Công an tỉnh Phú Thọ đã triệu tập các cá nhân là quản trị viên các fanpage trên mạng xã hội.
Có hành vi đăng tải chia sẻ các thông tin, hình ảnh, clip ghi lại cảnh điều khiển xe mô tô đua xe trái phép.
Những hình ảnh trên đã tác động xấu tới nhận thức của giới trẻ.
Góp phần kích động các hành vi gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Phú Thọ đã xác minh làm rõ 22 trang fanpage và 8 nhóm Facebook vi phạm.
Cơ quan công an đã xác định được 8 cá nhân trực tiếp tham gia quản trị điều hành các trang fanpage.
Tất cả 8 trường hợp trên đều là học sinh trung học phổ thông tại các trường trên địa bàn huyện Phù Ninh và thị xã Phú Thọ.
Làm việc tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Công an tỉnh Phú Thọ đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.